Để trái thanh long xuất khẩu được sang nhiều nước, thời gian qua các sở ngành và các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Long An.
Luôn nỗ lực hướng nhà vườn canh tác theo các tiêu chuẩn VietGAP.
Và đến nay đã 54 xã trồng thanh long, 80 doanh nghiệp thu mua thanh long xuất khẩu được cấp mã số, mã vạch.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết.
Nhà vườn ở Long An đã trồng được gần 11 hectare thanh long ruột đỏ và ruột trắng.
Năng suất khoảng 31 tấn một hectare, sản lượng hơn 253.260 tấn.
Để trái thanh long được thuận lợi khi xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc và châu Âu.
Thời gian qua, cơ quan chức năng tỉnh Long An đã triển khai ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất.
Song song với đó, ngành chức năng cũng đã hỗ trợ 24 hợp tác xã, tổ hợp tác sản xuất thanh long.
Ứng dụng công nghệ cao đạt chứng nhận VietGAP với 909 hộ dân tham gia trồng trên diện tích 600 hectare.
Thanh long thì có hai loại, ruột trắng, ruột đỏ. Ruột đỏ thì phụ thuộc vào Trung Quốc.
Phải trên 90%, ruột trắng thì mình sức đi rất nhiều nước.
Cả châu Âu và Trung Quốc cũng ăn, nhưng mà xuất đi châu Âu thì giá cao hơn và các nước Mỹ, Nhật.
Hiện tại vùng chuyên canh thanh long của tỉnh Long An đã có 54 xã của 4 huyện.
Gồm Châu Thành, Tân Trụ, Thủ Thừa, Thạnh Hóa và thành phố Tân An được cấp mã số.
Và 80 doanh nghiệp được cấp mã số cơ sở đóng gói xuất khẩu thanh long.
Để muốn tiêu thụ sản phẩm thì phải thực hiện ba cái tiêu chí cơ bản.
Thứ nhất là phải.
Sản phẩm nó phải đảm an toàn thực phẩm, cao hơn đó là VietGAP.
Tiêu chí thứ hai là đầu mối giao nhận là phải có là hợp tác xã hoặc là doanh nghiệp.
Và cái thứ ba là sản phẩm là phải gọn sạch, bao bì, mã vạch, truy xuất nguồn gốc.
Đầu ra của trái thanh long ruột đỏ chủ yếu là xuất khẩu sang Trung Quốc.
Chiếm khoảng 90% sản lượng, còn lại tiêu thụ ở thị trường nội địa.
Riêng trái thanh long ruột trắng được hợp tác xã Thanh Long Tẩm Vu, huyện Châu Thành.
Ký kết được nhiều hợp đồng xuất khẩu sang châu Âu theo đường chính ngạch.